Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Đánh giá kết quả 10 tháng thực hiện chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến giữa điểm cầu trụ sở chính phủ với điểm cầu tại trụ sở 63 Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và hơn 700 điểm cầu tại Ủy ban nhân dân các quận huyện trong cả nước.
Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, đại diện Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chỉ thị số 01, Bộ Công an với vai trò thường trực đã chỉ đạo lực lượng công an 4 cấp.
Nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, triển khai quyết liệt toàn diện các giải pháp phòng cháy chữa cháy.
Trong đó đã lập hồ sơ đề nghị xây dựng luật phòng cháy chữa cháy sửa đổi, hoàn thành nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 136 và Nghị định 83 của Chính phủ.
Ban hành hai thông tư liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy. Đề nghị Bộ Khoa học và Công nghệ công bố 9 tiêu chuẩn kỹ thuật quốc gia về phòng cháy chữa cháy. Đối với công điện số 825, Bộ Công an đã chỉ đạo.

Tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Liên bang Nga đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại hội đàm sau lễ đón, hai bên nhất trí triển khai có hiệu quả chương trình phối hợp hành động giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga giai đoạn
Nghiên cứu bổ sung các nội dung hợp tác cần thiết mà hai bên có nhu cầu và cùng quan tâm vào chương trình phối hợp giai đoạn hai nghìn.
Trong tuần, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gặp mặt đoàn con cán bộ chiến sĩ Bộ Nội vụ Liên bang Nga bị thương hoặc hy sinh khi làm nhiệm vụ, đang có chuyến nghỉ dưỡng tại Việt Nam.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, nhân văn sâu sắc, thể hiện sự quan tâm động viên cán bộ chiến sĩ hai bên, những người không quản ngại hy sinh vất vả để bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Tiếp ngài Kim Byung Ro, tư lệnh Cảnh sát biển khu vực trung tâm, cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao việc Cảnh sát biển Hàn Quốc quyết định hỗ trợ các phương tiện tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Đây là dấu mốc quan trọng trong việc đưa mối quan hệ hợp tác của hai cơ quan đi vào thực chất, hiệu quả, phù hợp với tiềm năng, nhu cầu của hai bên đối với các vấn đề cùng quan tâm, hiện thực hóa chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của hai nước.
Ký chương trình phối hợp với Hội Khuyến học Việt Nam và phát động tuần lễ học tập suốt đời trong lực lượng Công an Nhân dân năm 2023, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Hội Khuyến học Việt Nam phối hợp chặt chẽ với đơn vị đầu mối của Bộ Công an xây dựng kế hoạch cụ thể để quán triệt triển khai chương trình đi vào thực tiễn.

Ngày càng phát triển toàn diện, thực chất, triển khai có hiệu quả các biên bản ghi nhớ, thỏa thuận hợp tác đã ký cấp bộ, tăng cường tổ chức các hoạt động khảo sát tuyến biên giới, đường mòn lối mở, phục vụ xây dựng và triển khai các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh quốc gia, phòng ngừa đấu tranh trấn áp các loại tội phạm xuyên biên giới.
Tiếp Ủy viên Ủy ban Quốc gia Nhật Bản Takebe Yukio, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị hai bên tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp bằng nhiều hình thức linh hoạt.
Trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm đấu tranh chống tội phạm xuyên quốc gia.
Mong muốn phía Nhật Bản thúc đẩy việc hỗ trợ giúp đỡ Bộ Công an Việt Nam.
Các phương tiện thiết bị, công cụ hỗ trợ hiện đại để phục vụ công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tuần qua, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã kiểm tra công tác tại công an các tỉnh.
Ghi nhận những kết quả đạt được trên các lĩnh vực công tác, lãnh đạo bộ yêu cầu.
Trong những tháng còn lại, công an các địa phương rà soát tất cả các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác năm.
Để tập trung chỉ đạo thực hiện đúng tiến độ. Cùng với đó tập trung chủ động nắm chắc tình hình.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán, thực hiện tốt công tác tham mưu, xử lý các vụ việc.
Không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đối với những người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, hành trình bắt đầu lại cuộc sống.
Mới là điều không hề dễ dàng. Sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể.
Lực lượng công an là nền tảng để họ có thêm nghị lực để vươn lên. Những năm vừa qua.
Tỉnh Quảng Nam đã có nhiều nỗ lực thực hiện nhiều cách làm hay, áp dụng mô hình hiệu quả, giúp đỡ.
Người tái hòa nhập cộng đồng và nhờ đó tỷ lệ người tái phạm được duy trì ở mức thấp.
Đây là phiên giao dịch việc làm được Trung tâm Giới thiệu Việc làm phối hợp với Công an tỉnh Quảng Nam.
Triển khai. Đối tượng tham gia là các trường hợp chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Ngay tại phiên giao dịch, anh Võ Ngọc Trung Tiến đã được một cơ sở kinh doanh nhận việc và được ký kết.
Hợp đồng lao động. Đây là niềm vui lớn sau thời gian dài anh chạy vạy xin việc ở nhiều nơi. Em cũng xin việc nhiều nơi mà xin việc.
Nó cũng không có được thuận lợi. Sang rồi em cũng có gửi đơn ra tỉnh, công an tỉnh để xin việc làm, thì ngay chỗ trung tâm xúc tiến việc làm á.
Thì họ cũng giới thiệu xuống nhà hàng Ngon và Rẻ của anh Nguyễn Thành Trung. Thì bây giờ em cũng.
Luôn bộ phận bếp cũng có công việc ổn định để thu nhập để lo cho con cái. Giới thiệu việc làm cho.
Người lao động mà đến các doanh nghiệp thì rất là khó. Thứ nhất là tâm lý của người lao động cũng như.
Là cái tâm lý của doanh nghiệp khi mà nhận vô rất là khó, khi vô làm trong doanh nghiệp rồi.
Thì người đó phải có tỏ ra là phải có sự nhiệt tình trong công việc để giúp cho doanh nghiệp có.
Thể là họ những công việc của họ để họ phát triển doanh nghiệp, đồng thời là coi như qua đó sẽ tạo ra một.
Tình cảm giữa doanh nghiệp cũng như người lao động và đặc biệt là người lao động sẽ thấy được cái tình.
Thương trách nhiệm của doanh nghiệp cũng như của trung tâm cũng như của các cơ quan chức năng. Cũng.
Toàn xã hội thì họ sẽ tái hoạt động một cách bền vững. Sau khi chấp hành xong án trở về địa phương.
Vợ chồng anh Nguyễn Duy Hải và chị Trần Thị Hồng.
Được hỗ trợ vay 50 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách huyện Hiệp Đức. Từ số vốn ban đầu.
Đến nay anh Hải và chị Hồng đã gây dựng nên một trang trại vườn ao chuồng với quy mô lớn.
Anh chị còn tạo việc làm ổn định cho nhiều lao động khác.
Cho vay được 50 triệu để có cái số vốn để làm ăn. Từ nguồn gốc 50 triệu nữa rồi hai vợ chồng mới bàn tính.
Em mới đi mua má cưa rồi em lồm mua xe máy rồi để.
Có để tạo điều kiện.
Để công việc mình đi làm đó, có phương tiện để mình đi lại. Giới thiệu việc làm, hỗ trợ vay vốn thường xuyên tổ chức gặp gỡ, giải đáp các vướng mắc khó khăn.
Là cách mà tỉnh Quảng Nam duy trì trong nhiều năm qua. Người chấp hành xong án phạt tù trở về địa.
Phương có điều kiện làm ăn, bắt đầu làm lại cuộc sống mới. Nhờ đó số người tái phạm tội luôn duy.
Trì ở mức thấp, hiện chỉ có 27 trên 3.894 trường hợp đang quản lý tái phạm tội.
Qua những cái buổi gặp mặt đối thoại này thì cái người chấp hành xong án phạt tù về với cộng đồng.
Thì người ta sẽ cởi bỏ được những cái tự ti, những cái mặc cảm và cũng như đồng thời qua đó thì có.
Doanh nghiệp, các tổ chức cá nhân thể tạo cơ hội việc làm cũng như là hướng dẫn thêm cái vay vốn.
Theo cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ về vay vốn đối với lại người chấp hành xong án phạt tù.
Án phạt tù để rồi người ta sớm hoàn lương, sớm tái hòa nhập và sớm có cái cuộc làm ăn chí thú để không tái phạm.
Để người chấp hành xong án phạt tù không quay trở lại con đường cũ, trở thành công dân có ích cho.
Xã hội, Công an tỉnh Quảng Nam còn duy trì hơn 200 mô hình hướng thiện, huy động sự vào cuộc của các.
Tổ chức đoàn thể tại cơ sở để tuyên truyền, vận động và giúp đỡ họ trên hành trình tái hòa nhập cộng đồng.